Tình trạng sử dụng giấy phép lái xe giả vẫn còn khá phổ biến ở nhiều nơi, trong đó có Lai Châu, khi thời gian vừa qua lực lượng chức năng đã phát hiện hàng trăm trường hợp như vậy. Đây là những giấy phép lái xe giả.